Sáng ngày 5 tháng 1 vừa qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận tống đạt lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Dương Ngọc Tuấn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vĩnh Hưng Ninh Thuận.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi khách hàng vay tiền, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận yêu cầu phải có xe máy chính chủ.
Và phải ký giấy bán xe cho công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận với giá bán bằng số tiền mà khách hàng cần vay.
Sau đó ký hợp đồng thuê lại xe của chính mình với công ty, tiền phí thuê xe là số tiền lãi khách hàng phải trả.
Với lãi suất 0,4% một ngày, tức là 146% một năm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Ninh Thuận cho biết, công ty này đã thuê tài khoản đại lý trên hệ thống.
Ebot 86 com để quản lý hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ tháng 6 năm 2017 đến nay, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận đã cho vay với gần 2.000 người.
Với số tiền.
công ty vĩnh hưng ninh thuận đã thuê hơn một trăm linh ba sáu tỷ đồng thu tổng lãi gần hai mươi một năm tỷ đồng